Thưa quý vị, 3 kg ma túy đá là số lượng ma túy mà đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Trung.
Thuộc đoàn 2 Cục Phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Cùng với lực lượng phòng chống tội phạm Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng.
Và công an thành phố phối hợp phát hiện thu giữ của một nam tài xế tại hầm đường bộ Hải Vân.
Tài xế này được xác định là Nguyễn Mỹ, 47 tuổi, trú tại phường Thanh Hà, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Trước đó, các trinh sát phát hiện Mỹ điều khiển xe ô tô có dấu hiệu vận chuyển trái phép chất ma túy.
Nên khi gần ra khỏi hầm Hải Vân thuộc địa phận thành phố Đà Nẵng liền ập đến khống chế.
Hàng chục cán bộ chiến sĩ của các lực lượng đã bao vây và bắt giữ được Mỹ khi đối tượng có ý định nhấn ga tháo chạy.
Khám xét trên xe phát hiện một hộp lớn, Mỹ khai là 3 kg ma túy đá vừa lấy từ Quảng Trị vận chuyển về Đà Nẵng.
Để giao cho một thanh niên chưa rõ lai lịch với giá từ 5 đến 10 triệu đồng.
Đến thời điểm bị bắt, Mỹ thừa nhận đã vận chuyển chót lọt ba chuyến lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Vụ việc đã được các lực lượng mở rộng điều tra làm rõ.